Ngay sau khi có tuyên bố dịch virus corona là tình trạng y tế khẩn cấp toàn cầu của Tổ chức Y tế Thế giới.
Trong ngày 31 tháng 1, phóng viên ghi nhận tại thành phố Hồ Chí Minh rất nhiều người dân đi tìm mua khẩu trang y tế để phòng dịch.
Tại một số cửa hiệu đã thông báo hết hàng, một số nơi vẫn còn nhưng được bán với số lượng giới hạn cho mỗi người.
Hoặc còn hàng nhưng lại bị đẩy giá lên cao.
Dạo một vòng các hiệu thuốc trên đường Hai Bà Trưng, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Hầu hết các cửa hiệu đều thông báo hết khẩu trang và nước rửa tay khô.
Còn lại trung tâm thương mại dược phẩm và trang thiết bị y tế trên đường Nguyễn Giảng Thanh, quận 10, tp hcm.
Người dân phải chen nhau để mua được một hộp khẩu trang y tế thông thường với giá 100.000 đồng đến 150.000 đồng.
Chạy tới đây này, tại vì đây là đường thuốc nó nhiều nhất á, nên chạy qua đây.
Còn mấy chỗ kia không đâu còn đâu. 101 4 lớp, 100 3 lớp.
Không may mắn được như anh Nguyễn Quốc Thảo, chị Nguyễn Thị Mai Dung, ngụ quận 5 tp Hcm.
Lại thất vọng ra về khi vào trong chợ thuốc nhưng vẫn không mua được khẩu trang y tế để phòng dịch cho gia đình.
Cái nhà thuốc mình quen ở đường Trần Hưng Đạo là chuyên bán thiết bị y tế các thứ.
Khi mình liên lạc thì họ cũng báo là hết hàng, không có bán khẩu trang y tế và nước rửa tay khô.
Bản thân công ty mình cũng chỉ có phải rất thân quen mới mua được 2 thùng khẩu trang để phát cho nhân viên mỗi người 10 cái.
Thì mình cũng sốt ruột để mình mua cho gia đình, cho nên là mình đã phải ra tận chợ sỉ để mình mua.
Và khi mà tới chợ Sỉ thì mình biết là cũng chỉ có một vài cửa hàng bán khẩu trang thôi.
Nhưng khi mà mình đến chính những cửa hàng đấy, mình nhìn tận mắt là họ đang stock hàng hàng trăm thùng khẩu trang vào nhưng mà họ không bán cho mình.
Trung tâm thương mại dược phẩm và trang thiết bị y tế là chợ thuốc lớn nhất tại thành phố Hồ Chí Minh.
Được nhiều người dân kỳ vọng là vẫn còn đủ khẩu trang y tế trong bối cảnh nhiều hiệu thuốc bán lẻ đã cháy hàng.
Tuy nhiên, một số cửa hiệu đã trưng biển thông báo hết khẩu trang, nước rửa tay.
Đây là hai mặt hàng được người dân tp hcm tìm mua nhiều nhất trong những ngày qua.
Cũng theo khuyến cáo của chuyên gia y tế, để phòng dịch tiết lây lan khi tiếp xúc với người nghi ngờ mắc bệnh hoặc khu vực tiếp xúc dịch tễ.
Người dân có thể sử dụng loại khẩu trang ba lớp khi di chuyển ra ngoài môi trường và chỉ nên sử dụng một lần.
Đồng thời cần phải thường xuyên rửa tay bằng xà phòng để diệt khuẩn.